Các tỉnh thành Đông Bắc Bộ chịu tác động của khối không khí lạnh tràn về.
Nên từ chiều tối nay thì có mưa rào rải rác và nhiệt độ giảm nhanh, trời chuyển rét.
Từ ngày mai khi mà nằm trọn trong khối không khí lạnh khô thì trời tạnh giáo.
Thậm chí là sang ngày 26 và ngày 27 tháng 2 trời có nắng vào trưa chiều.
Với nhiệt độ tăng nhẹ trở lại vào khoảng thời gian này.
Tuy nhiên về đêm và sáng thì trời vẫn rét sâu. Quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, trời khô ráo và có nắng vào trưa chiều.
Tuy nhiên do nằm trong khối không khí lạnh nên nhiệt độ ở mức thấp, trời rét sâu về đêm và sáng.
Có nơi rét đậm. Còn trưa chiều nhiệt độ ở mức là dưới 24 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết có phần khác nhau giữa các tỉnh thành.
Trong khi Thanh Hóa đến Hà Tĩnh thì từ ngày mai mưa giảm nhanh.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì có mưa kéo dài.
Cục bộ có điểm có mưa đến mưa to, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Về nhiệt độ thì duy trì ở mức thấp do ảnh hưởng của khối không khí lạnh và mưa.
Ngày đêm phổ biến là ở dưới mức 24 độ, trời chuyển rét.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, đới gió đông bắc tương tác với địa hình đón gió.
Nên có mưa diện rộng từ Đà Nẵng kéo dài đến Khánh Hòa.
Trong ngày 27, cục bộ thì có điểm có mưa vừa đến mưa to và rông.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Do mưa tăng nên nhiệt độ tại đây giảm nhẹ, phổ biến là ở dưới mức 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết phổ biến là ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Có chăng về chiều tối và đêm thì xuất hiện mưa rông cục bộ với lượng mưa nhỏ.
Nên cũng không có ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Lưu ý là về đêm và sáng nhiệt độ hạ thấp ở dưới mức 18 độ, trời rét.
Quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Các tỉnh thành miền Nam cũng trong cao điểm mùa khô khi các hình thế gây mưa không xuất hiện.
Trời có nắng nhiều nên nhiệt độ cao nhất giao động là từ
một số nơi tại miền đông nam bộ có thể ở ngưỡng cao hơn
Tại miền Đông Nam Bộ có thể ở ngưỡng cao hơn.